Công trình thoát nước mặt và nước thải môi trường tại thị trấn Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn được đầu tư từ rất nhiều năm nay với số tiền lên tới là gần 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên đã 10 năm trôi qua, công trình này vẫn ở tình trạng đắp chiếu, có cũng như không.
Và việc giải quyết những vấn đề về ô nhiễm môi trường cũng như là xử lý nguồn rác thải đang ngày một nghiêm trọng tại đây vẫn chỉ là một ước mơ của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một trong những phần đất được quy hoạch để xây dựng bể chứa nước thải của công trình thoát nước mặt và xử lý nước thải môi trường thị trấn Chợ Mới.
Thay vì là một bể lắng cát dùng để lọc nước thì nay đã được bà con tận dụng để trồng rau như thế này.
Năm 2007, chính phủ Phần Lan dùng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại để đầu tư công trình này nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân và cải thiện môi trường nơi đây.
Thế nhưng từ khi khởi công cho đến nay, công trình này vẫn chưa một.
Lần đi vào sử dụng, hầu như xung quanh các bể chứa cỏ dại mọc um tùm.
Khi thi công thì cái công trình này nó gặp rất nhiều cái vướng mắc về cái năng lực thi công và cái khâu giám sát thi công, cho nên là công trình này đến nay là không đi vào hoạt động. Bao nhiêu tỷ đồng chôn xuống đất này như thế này là dân người ta xót lắm. Không chỉ gây lãng phí mà khi công trình xử lý nước thải không thể hoạt động.
Đồng nghĩa với việc nước thải và rác thải sinh hoạt của hàng trăm hộ dân thị trấn Chợ Mới được xả thẳng xuống lòng sông Cầu.
Hệ lụy là nhiều năm nay, đoạn sông chảy qua khu vực này đã đen ngòm, bốc mùi hôi thối, gây ảnh hưởng không nhỏ đến các hộ dân sinh sống tại đây.
Không có nước vòi bể này đâu, không bao giờ có nước ở trong bể này.
Nó chảy xuống sông, nó chảy ra theo sông, không, nó không chảy vào cống này đâu.
Ô nhiễm môi trường.
Mà là gà vịt các kiểu nó ném lên sông sông rất là ô nhiễm rồi.
Bây giờ các trẻ con ngày xưa là còn đi tắm, nhưng bây giờ các trẻ con không dám đi tắm bởi vì là lội sông ra nó ngứa.
Điều đáng nói, khi dự án được triển khai, chính chủ đầu tư là Ủy ban Nhân dân thị trấn Chợ Mới đã vô cùng bất ngờ khi được giao quản lý một công trình có số tiền lớn như vậy.
Bất ngờ hơn, đến thời điểm hiện tại, khi phóng viên đến địa phương để tìm hiểu.
Thì các lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới vẫn đang loay hoay tìm phương án giải quyết và tháo gỡ nút thắt cho công trình này.
Bởi cho đến nay, sau nhiều năm đắp chiếu, công trình vẫn chưa thể quyết toán được.
Cái việc mà lãng phí đó thì chúng tôi tại vì là huyện cũng không được làm chủ đầu tư.
Nên là cái dự án nước ngoài nên chúng tôi chỉ nhận cái phần mà bàn giao trên hồ sơ nguyên tắc thôi, đưa vào sử dụng.
Nên là cái việc mà quá trình triển khai thi công.
Giám sát để thực hiện chương trình đấy thì huyện cũng không nắm được.
Gần 10 năm trôi qua, mong ước về một công trình làm đổi thay cuộc sống của người dân Chợ Mới vẫn chưa thể thực hiện.
Người dân thì vẫn luôn trông chờ vào chính quyền, còn chính quyền thì vẫn loay hoay tìm cách giải quyết.
Đáng ngại hơn, đơn vị đầu tư là Ban điều phối nước sạch Phần Lan cũng đã giải thể.
Điều này rất dễ đẩy công trình tiền tỷ này rơi vào tình trạng cha chung không ai khóc.
Trong khi đó, nước sông Cầu tiếp tục gánh.